Tại Hà Nội, Tập đoàn Điện lực Việt Nam đã tổ chức lễ công bố cung cấp 100% dịch vụ điện trực tuyến.
Đây là bước tiến lớn của ngành điện, phù hợp với chủ trương của chính phủ.
Trong việc hiện đại hóa các dịch vụ công, đẩy mạnh xây dựng nền kinh tế số.
Tính đến thời điểm hiện nay, Tập đoàn Điện lực Việt Nam đang cung cấp điện trực tiếp.
Tới trên 25,6 triệu khách hàng trên cả nước, với 99,98% xã phường thị trấn có điện.
Và 11 huyện đảo đã được EVN cung cấp điện trực tiếp qua điện lưới quốc gia.
Hoặc các nguồn năng lượng tái tạo tại chỗ như điện mặt trời, điện gió.
Với mục tiêu đưa các dịch vụ điện năng đến gần, thuận tiện hơn với tất cả khách hàng sử dụng điện trong cả nước.
Từ ngày 21 tháng 12 để tiếp cận các dịch vụ của ngành điện cung cấp.
Các khách hàng chỉ cần truy cập vào website chăm sóc khách hàng của các trung tâm chăm sóc khách hàng.
Hoặc chuyên mục EVN và khách hàng tại website của tập đoàn.
Ngoài ra, các khách hàng sử dụng điện còn có thể truy cập vào cổng giao tiếp điện tử của 63 tỉnh thành phố trong cả nước.
Được kết nối với hệ thống chăm sóc khách hàng của ngành điện.
Yêu cầu của khách hàng sẽ ngay lập tức được chuyển đến các công ty điện lực để xử lý, giải quyết các bước tiếp theo.